Với hành vi tuyên truyền tàng trữ thông tin nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Lê Quốc Hùng sinh năm 1967, chú phường Lê Hồng Phong, thành phố Quảng Ngãi.
Đã bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi khởi tố bị can bắt tạm giam để điều tra.
Trước đó, cơ quan công an phát hiện Hùng đã sử dụng nhiều tài khoản Facebook.
Để livestream có nội dung xuyên tạc đòi đa nguyên đa đảng, xúc phạm Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Quá trình xác minh, cơ quan an ninh điều tra đã làm rõ Hùng nhận nhiều tiền từ một đối tượng chống phá ở nước ngoài.
Và để cho những đối tượng này thường xuyên tham gia live stream của mình, phát ngôn chống phá Đảng, nhà nước.
Vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Thạnh, thành phố Cần Thơ cho biết đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Tuấn.
Để điều tra làm rõ về hành vi giả danh công an lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nguyễn Văn Tuấn, chú huyện Vĩnh Thạnh, thành phố Cần Thơ từng bị xử phạt vi phạm hành chính 4 triệu đồng.
Về hành vi sử dụng công cụ hỗ trợ trái quy định và tàng trữ sử dụng trái phép trang phục cấp hiệu.
Phù hiệu, số hiệu dành riêng cho lực lượng công an nhân dân.
Vào tháng 3 năm 2023, Tuấn lên mạng xã hội Facebook tìm mua trang phục công an nhân dân cấp hàm trung tá.
Và thẻ ngành công an giả rồi chụp hình đăng lên tài khoản TikTok cá nhân.
Qua mạng xã hội TikTok, Tuấn đã làm quen, sau đó kết bạn và nhắn tin trò chuyện.
Thông qua ứng dụng Zalo với một phụ nữ đơn thân đang sinh sống tại thành phố Hồ Chí Minh.
Người phụ nữ này đã chuyển khoản cho Tuấn 9 lần với tổng số tiền 227 triệu đồng.
Cũng với cách thức tương tự, Tuấn đã lấy số tiền hơn 14 triệu đồng.
Từ một người phụ nữ khác cũng đang sinh sống tại thành phố Hồ Chí Minh.
Khám xét nơi ở của Tuấn, lực lượng chức năng đã thu giữ được nhiều giấy tờ giả.
Như căn cước công dân, giấy phép lái xe, thẻ ngành công an, hai khẩu súng hơi bắn đạn trì.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ theo quy định.
Những ai là nạn nhân của Nguyễn Văn Tuấn đến liên hệ trực tiếp.
Tại công an huyện Vĩnh Thạnh, thành phố Cần Thơ.
hoặc qua số điện thoại trực ban công an huyện hai nghìn chín trăm hai mươi ba tám trăm năm mươi tám tám trăm tám mươi tám
Công an thành phố Mỹ Tho đang tạm giữ hai đối tượng gồm Nguyễn Đình Cường.
Chú tỉnh Bắc Ninh và Nguyễn Ngọc Chiến, chú thành phố Hải Phòng.
Để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Một hộ dân trên địa bàn phường 6 bị cắt ổ khóa cổng rào.
Và mất một xe ba bánh trị giá khoảng 90 triệu đồng.
Công an thành phố Mỹ Tho điều tra xác định được Nguyễn Đình Cường và Nguyễn Ngọc Chiến.
Là hai đối tượng thực hiện vụ trộm cắp tài sản.
Đến tối ngày 13 tháng 4, bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Công an thành phố Mỹ Tho đã bắt giữ hai đối tượng tại phường 6 thành phố Mỹ Tho.
Điều tra ban đầu, hai đối tượng thừa nhận hành vi trộm cắp tài sản.
Đồng thời khai nhận đã thực hiện 5 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn thành phố Mỹ Tho.
Trong đó có 4 vụ trộm xe ba bánh và một vụ trộm cắp xe mô tô.
Sau khi trộm được tài sản, hai đối tượng mang đi thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ.
Công an thành phố Mỹ Tho thông báo ai là bị hại của các vụ trộm cắp tài sản tương tự.
liên hệ công an thành phố mỹ tho theo số điện thoại chín trăm mười tám tám trăm mười tám ba trăm chín mươi tám
Để trình báo và cung cấp thông tin giúp cơ quan điều tra làm rõ xử lý vụ việc.
Công an phường An Hòa, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang đã bàn giao đối tượng.
Cùng tang vật cho cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá để xử lý theo thẩm quyền.
Về hành vi tổ chức sử dụng trái phép ma túy của một nhóm nam nữ.
Tại một căn nhà trên đường 3 tháng 2, phường An Hòa, thành phố Rạch Giá.
Công an phường An Hòa đã bắt quả tang Võ Thị Thanh Trúc.
Đang có hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy cho 8 người khác.
Tại cơ quan công an, Trúc khai nhận.
Do chồng sắp đi làm thuê ở nước ngoài một thời gian.
Cả hai đã cùng đến căn nhà của một người quen rồi rủ thêm 7 người bạn đến chơi ma túy.
Trong lúc cả nhóm đang chia ra sử dụng thì bị công an bắt quả tang.
Xét nghiệm nhanh cả 9 đối tượng đều dương tính với ma túy tổng hợp.
Thực hiện kế hoạch cao điểm đấu tranh phòng chống tội phạm.
Bộ đội biên phòng tỉnh Hà Tĩnh đã phối hợp cùng các lực lượng.
Phát hiện và bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Vận về hành vi vận chuyển trái phép.
Kg pháo hoa nổ.
Từ Lào về Việt Nam qua cửa khẩu quốc tế Cầu Treo.
lực lượng chức năng tiến hành khám xét phương tiện ô tô đầu kéo mang bình kiểm soát hai mươi chín f bảy mươi ba nghìn hai trăm sáu mươi sáu
Do đối tượng Nguyễn Văn Vận chú huyện Can Lộc, Hà Tĩnh điều khiển.
Phát hiện trong cabin cất dấu 53 hộp pháo hoa nổ loại 49 và 36 quả có trọng lượng 77 kg.
Vận khai nhận mua số pháo trên từ Lào với giá là 13 triệu 500 nghìn đồng.
Sau đó cất giấu và đưa về Việt Nam bán kiếm lời.
Lực lượng phối hợp đang điều tra xác minh làm rõ.
Hoàn chỉnh hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, trải qua chặng đường 50 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành.
Lực lượng cảnh sát bảo vệ nay là cảnh sát cơ động công an tỉnh Điện Biên.
Không ngừng lớn mạnh, lập nhiều chiến công xuất sắc, tô thắm thêm truyền thống vẻ vang anh hùng.
Trưởng thành tại địa bàn phức tạp nơi cực Tây Tổ quốc.
Trong mọi hoàn cảnh, bất chấp mọi khó khăn, gian khổ, hy sinh.
Cảnh sát cơ động công an tỉnh Điện Biên luôn xứng đáng là lực lượng trọng yếu trên trận tuyến đảm bảo an ninh trật tự.
Và đặc biệt trong thời điểm này cũng là lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
Những người lính ấy lại càng nỗ lực cùng với các lực lượng khác trong công tác bảo vệ bình yên cuộc sống của người dân.

ông nguyễn quốc luật có nhân thân lai lịch cụ thể như sau

nơi thường trú phòng tám trăm ba mươi hai hh ba c phường hoàng liệt quận hoàng mai tp hcm
nơi ở hiện nay khu đô thị văn khê phường la khê quận hà đông hà nội

theo số điện thoại đơn vị sáu trăm chín mươi ba một trăm tám mươi bảy hai trăm bốn mươi bốn hoặc số điện thoại cá nhân chín trăm hai mươi bốn bốn trăm bốn mươi ba tám trăm mười bảy để làm việc
bản tin sẽ được tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Yên Bái.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Đối tượng Lý Vảng Chua, sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú tại bản Làng Minh, xã Nậm Khắt, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Cao 1m64 và có nốt ruồi cách 1 cm dưới sau đuôi mắt phải.
Và đối tượng Mùa Thị Mo, sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại bản Tà Phình, xã Tân Lập, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Có nốt ruồi cách 1 cm phía sau đuôi mắt trái.
Còn về tội mua bán trái phép chất ma túy, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Yên Bái.
Cũng ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Sùng Thị Lâu, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại xã Pá Lau, huyện Trạm Tấu, tỉnh Yên Bái.
Có nốt ruồi cách 1 cm sau cánh mũi phải.
Và đối tượng Vàng A Play, sinh năm 1977, hộ khẩu thường trú tại thôn Tống Trong, xã Túc Đán, huyện Trạm Tấu, tỉnh Yên Bái.
Có sẹo chấm cách 1 cm sau mép phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được.
Bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Kính chào quý vị khán giả.
Bây giờ sẽ là những tin tức cập nhật trong bản tin 113 online trưa ngày 13 tháng 4.
Sau 2 ngày xét xử và nghị án, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã tiến hành tuyên án đối với bị cáo Đỗ Hữu Ca.
Cùng 12 bị cáo liên quan đến vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản, trốn thuế, mua bán trái phép hóa đơn.
Chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước, nhận hối lộ và đưa hối lộ.
Bị cáo Đỗ Hữu Ca bị tuyên 10 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bị cáo Trương Xuân Đức bị tuyên 2 năm tù về tội mua bán trái phép hóa đơn chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước.
Bảy năm về tội đưa hối lộ, tổng hợp hình phạt Trương Xuân Đức lĩnh 9 năm tù.
Vợ của Đức là Nguyễn Thị Ngọc Anh bị tuyên 18 tháng tù về tội mua bán trái phép hóa đơn chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước.
Ba năm tù với tội đưa hối lộ, tổng hình phạt là 4 năm 6 tháng tù.
Các bị cáo khác chịu mức án từ hình phạt tiền đến 6 năm 6 tháng tù giam.
Theo cáo trạng, Trương Xuân Đức và vợ là Nguyễn Thị Ngọc Anh, chú Hải Phòng, quản lý điều hành 27 công ty hoạt động mua bán trái phép hóa đơn.
Kết quả điều tra xác định từ tháng 3 năm 2013 đến tháng 5 năm 2024, vợ chồng Đức và Ngọc Anh đã mua bán 15.674 hóa đơn, thu lợi bất chính trên 41 tỷ đồng.
Vào tháng 10 năm 2022, Trương Văn Nam là cháu Đức đã bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh bắt về hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Đồng thời mở rộng điều tra vụ việc.
Để lo chạy tội, Đỗ Hữu Ca đã yêu cầu vợ chồng Trương Xuân Đức chuẩn bị một số tiền.
Từ cuối tháng 10 năm 2022 đến tháng 12 năm 2022, vợ chồng Trương Xuân Đức đã 4 lần đến gặp và đưa 35 tỷ đồng cho Ca.
Đỗ Hữu Ca đã hứa hẹn và nhận tiền.
Vào ngày 7 tháng 2 năm 2023, Nguyễn Thị Ngọc Anh đã bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh bắt giữ.
Vào ngày 18 tháng 2 năm 2023, Đỗ Hữu Ca bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh khởi tố bắt tạm giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Quá trình điều tra, Đỗ Hữu Ca đã chủ động nộp lại số tiền 35 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã tống đạt các quyết định khởi tố, lệnh bắt tạm giam và lệnh khám xét nơi ở và nơi làm việc.
Đối với Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang, Nguyễn Bảo Sinh về tội vi phạm quy định về bồi thường hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Theo đó, Nguyễn Bảo Sinh đã ký 5 quyết định giao đất làm nhà ở sai quy định, gây thiệt hại cho nhà nước hàng chục tỷ đồng.
Ngoài ra, Nguyễn Bảo Sinh còn ký cấp đất không đúng đối tượng được tái định cư cho 13 hộ dân khác.
Liên quan đến vụ án này, trước đó cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Thanh Phong.
Cán bộ Trung tâm Phát triển Quỹ đất tp Long Xuyên, Nguyễn Thiện Thanh, cán bộ Phòng Tài nguyên và Môi trường tp Long Xuyên và Huỳnh Lê Phong.
Nguyên trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường tp Long Xuyên cùng về tội vi phạm quy định về bồi thường hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Với hành vi tuyên truyền tàng trữ thông tin nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, Lê Quốc Hùng sinh năm 1967.
Chú phường Lê Hồng Phong, thành phố Quảng Ngãi, đã bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi khởi tố bị can, bắt tạm giam để điều tra.
Trước đó, cơ quan công an phát hiện Hùng đã sử dụng nhiều tài khoản Facebook để quay trực tiếp các nội dung.
Xuyên tạc, đòi đa nguyên đa đảng, xúc phạm Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Quá trình xác minh, cơ quan an ninh đã điều tra làm rõ Hùng đã nhiều lần nhận tiền từ một số đối tượng chống phá ở nước ngoài.
Để cho đối tượng này thường xuyên tham gia live stream của mình, phát ngôn chống phá Đảng, nhà nước.
Vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Liên quan đến vụ án hai cháu bé bị mất tích tại quận 1 tp Hcm vào ngày 3 tháng 4.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an quận 1 phối hợp với các đơn vị liên quan tiếp tục mở rộng điều tra, củng cố chứng cứ.
Qua đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh bắt bị can.
Để tạm giam đối với Phạm Huỳnh Nhật Vi, sinh năm 2003, hộ khẩu thường trú tại huyện Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang.
Về tội chiếm đoạt người dưới 16 tuổi và sử dụng người dưới 16 tuổi vào mục đích khiêu dâm.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định Vi đã móc nối với một đối tượng người nước ngoài tìm trẻ em từ 6 đến 12 tuổi.
Dùng thủ đoạn đưa các cháu về nơi Vi ở, ép buộc các cháu thực hiện một số hành động có tính chất khiêu dâm.
Để quay phim, chụp ảnh gửi cho đối tượng nước ngoài.
Vào ngày 3 tháng 4, lợi dụng lúc không có người lớn trông coi, Vi đã tiếp cận và dẫn dụ hai bé gái đưa về căn hộ tại quận Bình Thạnh.
Vào ngày 8 tháng 4, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an quận 1 và các đơn vị có liên quan đã tiến hành giải cứu hai cháu.
Đồng thời bắt giữ Phạm Huỳnh Nhật Vi để đấu tranh làm rõ.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố tiếp tục mở rộng điều tra xử lý theo quy định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Thạnh, thành phố Cần Thơ cho biết đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Tuấn.
Để điều tra làm rõ về hành vi giả danh công an lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nguyễn Văn Tuấn chú huyện Vĩnh Thạnh, thành phố Cần Thơ từng bị xử phạt vi phạm hành chính 4 triệu đồng.
Về hành vi sử dụng công cụ hỗ trợ trái quy định và tàng trữ sử dụng trái phép trang phục cấp hiệu.
Phù hiệu, số hiệu dành riêng cho lực lượng công an nhân dân.
Vào tháng 3 năm 2023, Tuấn đã lên mạng xã hội Facebook tìm mua trang phục công an nhân dân cấp hàm trung tá.
Và thẻ ngành công an giả rồi chụp hình đăng tải lên tài khoản TikTok cá nhân.
Qua mạng xã hội TikTok, Quân đã làm quen và sau đó kết bạn nhắn tin trò chuyện thông qua ứng dụng Zalo.
Với một phụ nữ đơn thân đang sinh sống tại thành phố Hồ Chí Minh.
Người phụ nữ này đã chuyển khoản cho Tuấn 9 lần với tổng số tiền 227 triệu đồng.
Cũng với cách thức tương tự, Tuấn đã lấy số tiền hơn 14 triệu đồng từ một người phụ nữ khác cũng đang sinh sống.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Khám xét nơi ở của Tuấn, lực lượng chức năng đã thu giữ nhiều giấy tờ giả như căn cước công dân.
Giấy phép lái xe, thẻ ngành công an, hai khẩu súng hơi bắn đạn trì.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ theo quy định của pháp luật.
Những ai là nạn nhân của Nguyễn Văn Tuấn đến liên hệ trực tiếp tại công an huyện Vĩnh Thạnh.
thành phố cần thơ hoặc qua số điện thoại trực ban công an huyện hai trăm chín mươi hai ba nghìn tám trăm năm mươi tám tám trăm tám mươi tám
Ngày nay với sự phát triển của công nghệ, việc mua sắm trên mạng đã trở thành thói quen hàng ngày của nhiều người.
Tuy nhiên, cùng với sự tiện lợi thì đây cũng là môi.
Trường tiềm ẩn nhiều nguy cơ để các đối tượng lừa đảo núp bóng vào hoạt động.
Vừa qua, một đường dây bán điện thoại giả mạo trên các nền tảng mạng xã hội với khoảng 7.000 bị hại.
Tại nhiều địa bàn trên cả nước với số tiền chiếm đoạt khoảng hơn 90 tỷ đồng đã bị lực lượng công an phát hiện và triệt xóa.
Theo đó, nhóm đối tượng lừa đảo trên chiếm đoạt tài sản dưới hình thức lừa bán điện thoại di động giá rẻ.
Trên các nền tảng mạng xã hội và thương mại điện tử.
Tại đây các đối tượng sẽ đăng tải hình ảnh của điện thoại thông minh chính hãng.
Nhưng giá chỉ giao động từ 1.500.000 đồng đến 2.500.000 đồng.
Sau đó giao hàng là sản phẩm giả gồm các cuộn dây sạc, sạc dự phòng, điện thoại có phím giá rẻ.
Khi tiếp cận được khách hàng, các nghi phạm sẽ nhắn tin tư vấn sản phẩm và thuyết phục mua hàng.
Nhóm lừa đảo này yêu cầu khách hàng khi vừa nhận hàng thì phải thanh toán trước rồi mới được mở hàng ra kiểm tra. Trả tiền bác mang lên nhà bác lấy ra.
Rạch ra thì không phải, cái bác gọi điện ngay cho nó, gọi đại lại liên tục nhưng mà không người nghe máy.
Để cho khách nhận hàng thì chúng tôi sẽ ghi là khách khi nhận hàng không được bóc sưu mà chỉ được bóc vỏ hộp.
Và phải thanh toán tiền cho bưu tá. Sau đó thì mới được nhận hàng.
Sau khi khách hàng thanh toán tiền thì chúng tôi cắt đứt liên lạc và khách không liên lạc để bảo hành được ạ.
Và chúng tôi đã chiếm đoạt số tiền đó.
Theo cơ quan chức năng, đây là một đường dây hoạt động lừa đảo có tổ chức.
Trên quy mô toàn quốc với thủ đoạn hoạt động tinh vi và chuyên nghiệp.
Nhất là sự chỉ đạo chặt chẽ từ các đối tượng cầm đầu, các đối tượng tuyển dụng và đào tạo nhân viên.
Để thực hiện các bước như lập các gian hàng trên sàn thương mại điện tử Shopee, Lazada, TikTok, Tiki.
Chạy quảng cáo và tư vấn sản phẩm cho khách hàng.
Qua đó từng bước dẫn dắt tâm lý khách hàng lọt vào bẫy của chúng.
Theo cái điều tra thống kê của Cục Thương mại điện tử và Kinh tế số của Bộ Công Thương của chúng tôi hàng năm ấy.
Thì chúng tôi nhận thấy rằng là những cái mặt hàng mà có những cái giá trị thấp dưới 2 triệu là những cái sản phẩm.
Mà dễ bị lừa đảo nhất hoặc là dễ bị làm giả làm nhái nhất ở trên môi trường thương mại điện tử.
Họ bán ở trên những cái sàn với những cái giá thành thấp.
Nó tạo ra một cái thói quen tiêu sắm của người tiêu dùng và người ta ưa chuộng những cái mặt hàng với giá thành như vậy.
Tâm lý người dân thì thấy quảng cáo chính hãng và.
Giá rẻ thì rất là thích, nhưng mà đó là cái bẫy của các đối tượng lừa đảo qua mạng giăng lên.
Nên là đề nghị người dân là đối với những cái sản phẩm điện tử.
Cụ thể đây là điện thoại mà đối tượng quảng cáo chính hãng mà giá rẻ bất ngờ như thế là phải đặt dấu chấm hỏi.
Nghi vấn là có vấn đề là để là thực hiện giao dịch cho đảm bảo và không để mất.
Tài sản khi thực hiện giao dịch trên không gian mạng.
Triệt phá đường dây này, đến nay, cơ quan điều tra đã khởi tố vụ án, khởi tố 22 bị can về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tiến hành điều tra vụ án, lực lượng chức năng đã thu giữ 20 máy tính các loại, khoảng 3.000 điện thoại chất lượng kém.
Hàng giả là công cụ các đối tượng sử dụng để thực hiện hành vi phạm tội, cùng nhiều đồ vật tài liệu khác có liên quan.
Bước đầu có căn cứ xác định đường dây này hoạt động từ năm 2019 đến nay, ước tính lừa khoảng 7.000 bị hại tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Chiếm đoạt khoảng hơn 90 tỷ đồng.
Công an thị xã Tịnh Biên, tỉnh An Giang vừa bắt quả tang đối tượng Huỳnh Quốc Trung, chú phường Nhà Bàng, thị xã Tịnh Biên.
Vận chuyển trái phép gần 40 gram ma túy đá.
Trước đó, sau thời gian theo dõi vào khoảng 16 h 15 phút ngày 11 tháng 4, tại khu vực ấp An Thạnh, xã An Hảo, thị xã Tịnh Biên.
Tổ công tác của đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy công an thị xã phối hợp với công an xã An Hảo.
Phát hiện Huỳnh Quốc Trung đang điều khiển xe mô tô có biểu hiện nghi vấn, tiến hành dừng phương tiện kiểm tra.
Phát hiện lực lượng công an, Trung liền bỏ lại phương tiện nhằm tẩu thoát. Tổ công tác đã tiến hành truy đuổi bắt giữ Trung.
Qua kiểm tra phát hiện thu giữ trên người 4 bọc ni lông chứa gần 40 gram ma túy dạng methamphetamine.
Tại cơ quan công an, bước đầu Trung khai nhận số ma túy trên Trung vận chuyển thuê cho một người.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tịnh Biên đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Trung để tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng đang tạm giữ hình sự 6 đối tượng để tiếp tục điều tra làm rõ hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Ngoài tăng vật là nhiều loại ma túy được thu giữ, cơ quan công an còn phát hiện và tạm giữ một khẩu súng cùng 19 viên đạn.
Vào tối ngày 11 tháng 4, tại khu vực trên đường Võ Nguyên Giáp, phường Khuê Mỹ, quận Ngũ Hành Sơn.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy bắt quả tang hai đối tượng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ gồm 3 viên thuốc lắc, một gói ketamin, một gói ma túy nước vui.
Tiếp tục mở rộng điều tra kiểm tra hai căn hộ trên địa bàn quận Thanh Khê, phát hiện 5 đối tượng liên quan.
Thu giữ 8 gói bột các loại có trọng lượng khoảng 3 kg thành phần nghi có chất ma túy.
Ngoài ra phát hiện và thu giữ một khẩu súng, 19 viên đạn cùng nhiều đồ vật dùng để pha chế nước vui.
Như cân, 2.000 vỏ bao nhãn hiệu các loại.
Hiện công an quận Ngũ Hành Sơn đã tạm giữ hình sự sau đối tượng để tiếp tục điều tra mở rộng.
Công an huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên vừa khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với 12 đối tượng.
Để điều tra làm rõ về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Tối ngày 24 tháng 12 năm 2023, một nhóm gần 20 đối tượng trong độ tuổi từ 14 đến 19.
Đã sử dụng xe mô tô thay đổi kết cấu, tháo biển kiểm soát, điều khiển xe với tốc độ cao.
Gian hàng vừa đi vừa đánh võng lạng lách, bấm còi rú gà, vượt đèn đỏ trên quốc lộ 37.
Tại đoạn thuộc xóm Suối Cát, xã Hà Thượng, quá trình tránh vượt giữa các xe đã đâm va với một xe mô tô khác.
Đang lưu thông ngược chiều khiến một người tử vong.
Hành vi của các đối tượng là nguy hiểm cho xã hội, gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Xét thấy hành vi của các đối tượng đủ yếu tố cấu thành tội phạm gây dối trật tự công cộng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đại Từ đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Để điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Trên địa bàn tỉnh Sơn La thời gian gần đây, tình trạng thanh thiếu niên, đặc biệt là học sinh.
Vi phạm trật tự giao thông đang có biểu hiện gia tăng trở lại.
Một số lỗi vi phạm giao thông ở các lỗi khá phổ biến như là không đội mũ bảo hiểm.
Điều khiển phương tiện mà chưa có giấy phép lái xe.
Và để hạn chế thực trạng này, cùng với việc đẩy mạnh tuyên truyền phổ biến pháp luật.
Lực lượng công an đã và đang thực hiện đồng bộ các biện pháp tăng cường xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Chưa đủ tuổi để điều khiển xe máy khi tham gia giao thông.
Nhưng em học sinh này vẫn được gia đình giao xe mô tô dung tích động cơ trên 100 phân khối tham gia giao thông.
Qua xử lý, kết hợp tuyên truyền, học sinh này mới biết mình vi phạm.
Do bố mẹ em đi làm xa, không có ai đưa em đi học nên là em lấy xe đi học ạ.
Đó chỉ là một trong số hàng trăm trường hợp thanh thiếu niên, học sinh vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Đã được phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh và các đội giao thông trật tự toàn tỉnh xử lý.
Theo quy định, trẻ em từ 16 tuổi được phép sử dụng xe máy dưới 50 phân khối tham gia giao thông.
Mà không cần giấy phép lái xe.
Đối với xe trên 50 phân khối, người điều khiển phải từ đủ 18 tuổi và bắt buộc phải có giấy phép lái xe.
Song thực tế cho thấy nhiều phụ huynh vẫn giao phương tiện.
Cho con em tham gia giao thông khi chưa đủ tuổi, chưa có giấy phép lái xe.

lập biên bản hai trăm ba mươi tám trường hợp vi phạm phạt tiền trên một trăm linh triệu đồng
tham giữ một trăm mười tám phương tiện vi phạm
trong đó bảy mươi bảy triệu đồng là phương tiện vi phạm
Tiền trên 100 triệu đồng, tạm giữ 118 phương tiện vi phạm, trong đó 77 trường hợp vi phạm lỗi chưa đủ tuổi điều khiển mô tô xe máy.
Trường hợp vi phạm lỗi không đội mũ bảo hiểm khi tham gia giao thông.
Đồng thời tổ chức 42 buổi tuyên truyền tại các trường học cho gần 25.000 giáo viên, học sinh.
Để có các giải pháp căn cơ làm giảm thiểu tai nạn giao thông liên quan đến lứa tuổi học sinh.
Thời gian vừa qua chúng tôi đã phối hợp với các trường học tăng cường công tác phổ biến.
Tuyên truyền giáo dục pháp luật cho học sinh.
để có các giải pháp căn cơ làm giảm thiểu tai nạn giao thông
Và tăng cường công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm là nguyên nhân gây tai nạn giao thông trong lứa tuổi học sinh.
Thời gian tới thì chúng tôi cũng sẽ tiếp tục tăng cường xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Các cháu học sinh vi phạm theo đúng nội dung quy định tại chỉ thị 31 của Thủ tướng Chính phủ.
Các mức xử phạt về hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Của thanh thiếu niên đã rõ.
Tuy nhiên, để góp phần giúp các em không vi phạm luật giao thông.
Thì bên cạnh sự vào cuộc của lực lượng chức năng, rất cần có sự chung tay của nhà trường.
Đặc biệt là gia đình trong việc kiểm soát phương tiện.
Giáo dục các em ý thức chấp hành các quy định để bảo vệ sự an toàn cho chính con em mình.
Liên quan đến vụ sạt lở hầm đèo Cả nối hai tỉnh Phú Yên và Khánh Hòa.
Đến 8 giờ sáng ngày 13 tháng 4, đại diện chi nhánh khai thác đường sắt Phú Khánh.
Cho biết đoạn sạt lở hầm đường sắt tại đèo Cả vẫn chưa được khắc phục.
Dự kiến vào lúc 4 giờ sáng nay, hầm đường sắt tại đèo Cả nối hai tỉnh Phú Yên và Khánh Hòa.
Sẽ được khắc phục và lưu thông tuyến.
Thế nhưng sau khi khắc phục xong lúc 4 giờ 30 phút, hầm tiếp tục bị sạt lở.
Đất đá rơi xuống làm đổ hệ thống giàn gia cố.
Hiện các công nhân đang khẩn trương xử lý.
Trước đó vào lúc 12 h 45 phút ngày 12 tháng 4, khoảng 100 mét khối đá trần hầm đường sắt đèo Cả.
Đã sạt xuống, bịt kín cửa hầm, kéo dài khoảng 5 mét.
Vụ sạt lở khiến đường sắt Bắc Nam đoạn qua Phú Yên, Khánh Hòa không thể lưu thông.